Sau ngày đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Bác đã có cuộc gặp mặt với giới công thương Hà Nội.
Ngày 13 tháng 10 năm 1945, Bác viết thư kêu gọi giới doanh nhân ủng hộ tài chính.
Cho chính quyền cách mạng non trẻ của nước ta và họ đã nhiệt tình tham gia.
Nối tiếp tư tưởng của Bác, đồng thời nhận thức được tầm quan trọng của doanh nhân.
Đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Chính phủ đã quyết định lấy ngày 13 tháng 10 là ngày doanh nhân Việt Nam.
Nghị quyết số 09 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế đã được ban hành.
Trong đó, lần đầu tiên trong lịch sử, Đảng ta công nhận doanh nhân là một đội ngũ.
Tiếp đó, Hiến pháp năm 2013 cũng đã hiến định vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Thể hiện sự quan tâm, ghi nhận và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng này.
Điều đó đã tạo thêm niềm tin và sức mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp.
Doanh nhân Việt Nam tiếp tục trụ vững, vượt qua khó khăn, trở ngại.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Mới đây nhất, tại buổi gặp mặt doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ kiên định phương hướng kiến tạo, phát triển.
Đồng hành với doanh nghiệp để các doanh nghiệp chung tay cùng người dân cả nước.
Phấn đấu hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu kinh tế xã hội của cả nhiệm kỳ.
Thời gian qua, Thủ tướng và tập thể chính phủ, chính quyền các cấp.
Cố gắng làm hết sức mình để cải thiện một bước môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Và được Ngân hàng Thế giới đánh giá là có nhiều tiến bộ, thuộc nhóm đầu ASEAN.
Chính phủ đã cắt bỏ trên 5 thủ tục hành chính.
Nhất là các thủ tục cản trở môi trường kinh doanh, hướng đến xây dựng một môi trường kinh doanh.
Cởi mở, thân thiện hơn qua các diễn đàn đối thoại được tổ chức giữa Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ, chính quyền các cấp với doanh nghiệp đã đem lại những hiệu quả quan trọng.
Trong việc xây dựng, hoàn thiện chính sách phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bình minh đang đến với đất nước ta.
Tôi tin tưởng các bạn, những nhà doanh nghiệp sẽ đóng góp cho một bình minh rực sáng.
Trên Tổ quốc Việt Nam thân yêu.
Với tinh thần đó, tôi tin tưởng rằng chúng ta phải xây dựng một hệ sinh thái lành mạnh.
Mà ở đó tất cả các thành phần kinh tế đều phát triển bình đẳng, kết nối và hỗ trợ nhau.
Đem lại sự thịnh vượng và phát triển kinh tế chung cho Việt Nam.
Đó chính là tinh thần đồng hành mà tôi muốn nói đến.
Chính phủ cũng rất mong doanh nghiệp cần kinh doanh liêm chính.
Và bảo vệ tốt hơn vấn đề môi trường.
Cha ông ta đã nói, dân cường thì nước thịnh.
Muốn đất nước giàu mạnh thì dân phải giàu.
Đất nước không thể giàu mạnh nếu cộng đồng doanh nghiệp yếu kém.
Cùng với công cuộc đổi mới đất nước, luật doanh nghiệp đi vào cuộc sống.
Đã mở đường cho hàng nghìn doanh nghiệp ra đời trong sự ủng hộ mạnh mẽ của toàn xã hội.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân đã trở thành trụ cột của nền kinh tế.
Là lực lượng chủ lực đi đầu thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đội ngũ doanh nhân có mặt ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống như sản xuất nông nghiệp.
Dịch vụ, các sản phẩm công nghiệp mang lại nguồn lợi lớn cho nền kinh tế của đất nước.
Các doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân Việt Nam ngày càng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp.
Khẳng định vị trí, vai trò to lớn của mình trong sự nghiệp phát triển kinh tế.
Xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước.
Trong suốt hơn 20 năm qua, từ một cơ sở sản xuất để trở thành một cái tổng công ty.
Chuyên về ngành nhựa và trong đó cái sản phẩm bao bì là sản phẩm chủ lực.
Và Nam Thái Sơn luôn luôn có một định hướng chiến lược hết sức là rõ ràng.
Đó là xuất khẩu và cung ứng thị trường nội địa.
Chúng tôi luôn luôn đi bằng hai cái chân nó cân đối là lúc xuất khẩu có thể tăng.
Khi thị trường xuất khẩu có khởi sắc và có một cái xu hướng tốt.
Và lúc có nội địa có thể tăng khi thị trường nội địa có một cái cơ hội và cái nhu cầu.
Và đang cần đáp ứng rất là nhiều.
Nhưng nội địa và xuất khẩu luôn luôn cân đối.
Và điều đặc biệt để giữ được cái sự tăng trưởng ổn định trên 20% hàng năm.
Giữa xuất khẩu vào nội địa và duy trì một khối lượng khách hàng gần 200 khách hàng.
Của châu Âu, của Nhật, của châu Úc và đặc biệt tất cả các hệ thống siêu thị lớn trong cả nước.
Dưới sự lãnh đạo của các doanh nhân, khu vực doanh nghiệp đã đóng góp hơn 70% GDP.
Nguồn thu ngân sách nhà nước.
Thu hút được hàng chục triệu lao động, chiếm gần 50% lực lượng lao động của toàn xã hội.
Bên cạnh việc đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh, các doanh nghiệp, doanh nhân.
Còn tích cực tham gia các chương trình hoạt động như đền ơn đáp nghĩa, xoa đói giảm nghèo.
Hỗ trợ khắc phục hậu quả thiên tai, đóng góp các quỹ nhân đạo, từ thiện.
Góp phần quan trọng bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Những năm qua, cộng đồng doanh nghiệp đã nỗ lực, cố gắng vượt qua nhiều khó khăn.
Thử thách để vươn đến những thành công, mở rộng sản xuất, kinh doanh.
Tạo việc làm cho người lao động, đóng góp vào tăng trưởng kinh tế xã hội của đất nước.
Và tham gia tích cực vào các hoạt động từ thiện. Sự khác biệt về các cái sản phẩm tạo những cái giá trị hỗ trợ, những cái giá trị cộng thêm hay là những cái giá trị mà sản phẩm nó mang lại mang tính.
Đã hướng dẫn tiêu dùng hay là từ nó lại tạo nên một cái khuynh hướng tiêu dùng chung cho xã hội. Ngoài ra, những cái vấn đề khác như ví dụ như là cái sự đóng góp của doanh nghiệp đó đối với cộng đồng là một vấn đề quan trọng.
Những cái việc làm riêng cho doanh nghiệp mình, nhưng mà ngoài ra chúng ta chỉ có doanh nghiệp là có cái cơ hội tham gia vào cái sự đóng góp cộng đồng.
Thông qua các cái hiệp hội, thông qua các cái tổ chức từ thiện, thông qua các cái tổ chức làm các cái công tác mà hỗ trợ cho chính quyền.
Thì tôi thấy tất cả những cái đó đều là những ý nghĩa quan trọng.
Bước vào hội nhập, đội ngũ doanh nhân Việt Nam đang phải chịu những sức ép lớn.
Ở trong lẫn ngoài nước.
Một đất nước không có đội ngũ doanh nhân giỏi, không có năng lực hội nhập và không hội nhập thành công.
Đất nước đó sẽ thất bại trong phát triển kinh tế.
Sự thành bại của một nền kinh tế trong hội nhập có vai trò rất lớn của đội ngũ doanh nhân.
Đội ngũ doanh nhân Việt Nam tự hào là đội quân xung kích góp phần đưa Việt Nam.
Từ một nước nghèo trở thành một nước có thu nhập trung bình trên thế giới.
Tuy nhiên, quá trình hội nhập trong thời gian tới đây sẽ là những trận tuyến mới.
Đầy cam go và thách thức đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Hơn 640 triệu dân trong cộng đồng kinh tế ASEAN đã chuyển động.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Nhiều hiệp định thương mại tự do FTA đã có hiệu lực.
Nếu không chuẩn bị tốt, doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam có thể thua ngay trên sân nhà.
CPTPP, EVFTA và các hiệp định thương mại tự do sẽ là trận tuyến mới của các doanh nghiệp.
Doanh nhân khi phải cạnh tranh với những nền kinh tế hàng đầu thế giới trên một sân chơi bình đẳng.
Các cái hiệp định với nước ngoài, đặc biệt là hai cái hiệp định trước đây là TPP.
Giờ đây là chuyển thành cái CPTPP và hiệp định với EU.
Hiệp định tự do thương mại với EU là những cái hiệp định có nhiều cái nội dung mà yêu cầu Việt Nam phải đổi mới.
Phải cải cách trong nước, trong đó có yêu cầu của tính minh bạch và khu vực công.
Thì tôi cho rằng là.
Cái chỗ đó là những cái chất xúc tác góp phần tạo thêm những cái động lực để Việt Nam thực hiện cái công cuộc cải cách mình.
Thì khi cái hiệp định thương mại tự do được ký kết.
Thì nó mở cuộc chơi cho những ai có những cái lợi thế trong cái việc xuất khẩu.
Và chúng ta đã tạo được một cái nền tảng tốt trong gần thời gian qua và đặc biệt là trong 2 năm trở lại đây hết.
Thì như vậy cái điều này nó sẽ tiến hành nó giúp đỡ hỗ trợ doanh nghiệp rất nhiều trong việc mà xuất khẩu hàng hóa của mình.
Và đây là một cái điều tốt để cho có thể.
Đẩy cái sự tăng trưởng của nền kinh tế chúng ta phát triển nhanh hơn, bền vững hơn trong cái thời gian tới.
Nhìn dưới góc độ thị trường thì việc thực hiện cái FTA đã tạo ra những cơ hội cho các sản phẩm thương hiệu Việt.
Và bước đầu là đáp ứng được các yêu cầu khắt khe, tiêu chuẩn về chất lượng, an toàn thực phẩm, kiểm dịch và giữ chữ tín trong làm ăn.
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã thiết lập quan hệ thương mại với hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Được xem là một trong những nước có nền kinh tế hướng xuất khẩu mạnh mẽ nhất trong khối các nước ASEAN.
Trong tiến trình này, có sự tác động không nhỏ của các hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Đây được coi là các luật chơi mới mà chúng ta buộc phải tuân thủ để có thể hòa nhập với sự phát triển có trình độ cao của thời đại toàn cầu hóa.
Hiện tại đối với doanh nghiệp chúng tôi đã thực hiện áp dụng các kỹ thuật mới được nhập khẩu từ Nhật và từ Mỹ.
Để đáp ứng được tất cả các nhu cầu của các thị trường khó tính.
Chúng tôi đảm bảo về các thành phần chỉ tiêu chất lượng.
Toàn bộ hệ thống kỹ thuật, sản phẩm chúng tôi tạo ra đạt đủ tất cả các tiêu chuẩn để có thể xuất khẩu và đảm bảo sức khỏe cho tất cả mọi người.
Ông Trần Việt Anh là một trong những doanh nghiệp, doanh nhân đã đạt giải thưởng doanh nghiệp, doanh nhân thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu trong mấy năm gần đây.
Để được tôn vinh là doanh nghiệp, doanh nhân tiêu biểu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2015.
Với vai trò là người trèo lái con thuyền Nam Thái Sơn dương buồm ra biển lớn.
Ông Trần Việt Anh đã nghiên cứu thị trường, nghiên cứu sở thích.
Hành vi người tiêu dùng, nghiên cứu những nét văn hóa Việt để cho ra đời những sản phẩm phù hợp thị hiếu người tiêu dùng.
Nhưng lại mang đậm bản sắc văn hóa Việt.
Đặc biệt, ngành nhựa là ngành chưa có nhiều trường nghề đào tạo để phát triển.
Trong ngành nhựa thì có những thiết bị chuyên dùng không phổ biến.
Vì vậy, thời gian qua, Nam Thái Sơn đã tập trung nhiều cho việc đào tạo con người và áp dụng thường xuyên.
Cập nhật công nghệ quản trị của nước ngoài, học hỏi từ chính những đối tác xuất khẩu, nhập khẩu.
Học hỏi từ chính những bạn hàng, những công ty tiên tiến, những công ty tiêu biểu về công nghệ.
Về áp dụng công nghệ trong sản xuất, về cải thiện trang thiết bị về tự động hóa để giảm chi phí.
Nhân công, tăng thu nhập cho người lao động, áp dụng công nghệ trong quản trị kho.
Trong quản trị về logistics, trong quản trị về tài chính kế toán cũng như quản trị nguồn nhân lực.
Chúng ta làm tốt, chúng ta phục vụ tốt cho mọi người.
Chúng ta đóng góp nhiều cho nền kinh tế của đất nước và thành phố.
Và chúng ta đã được trân trọng, chúng ta được vinh danh, đó là điều hết sức là chúng ta được tự hào.
Và cái sự đóng góp của chúng ta đã được ghi nhận, cái điều đó nó tạo ra một cái sự phấn khích rất là lớn.
Nó là một cái sự nguồn động viên rất là lớn cho các doanh nghiệp.
Năm nay được giải thưởng thì sang năm phải làm tốt hơn năm nay.
Giải thưởng nó không tự đến mà có và nó sẽ không mãi mãi mà có một lần giữ được hoài.
Năm nay anh làm tốt thì anh phải làm tốt.
Hơn để sang năm anh có giải thưởng.
Sang năm nữa anh lại phải làm tốt hơn nữa.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, mỗi năm con người thải ra một khối lượng nhựa đủ để trải quanh trái đất 4 lần.
Với khoảng 500 tỷ túi nhựa được tiêu thụ.
Tuy nhiên, phần lớn lượng rác thải nhựa này không được xử lý trong các bãi trôn lấp.
Mỗi năm có khoảng từ 8 đến 13 triệu tấn rác thải nhựa đổ ra đại dương.
Ảnh hưởng xấu đến hệ sinh thái và sinh kế của cộng đồng ven biển.
Báo cáo tổng kết mới nhất do Ngân hàng Thế giới công bố cho thấy.
Mức rác thải toàn cầu đang tiến đến gần ngưỡng 3,4 tỷ tấn vào năm 2050.
Tăng mạnh so với con số 2 tỷ tấn vào năm hai nghìn mười.
Trong đó, đồ nhựa, tác nhân có thể gây ô nhiễm nguồn nước và hệ sinh thái.
Chiếm tới 12% tổng lượng rác thải toàn cầu hiện nay.
Từ năm 2008, Nam Thái Sơn là một trong những công ty đầu tiên.
Được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp giấy chứng nhận về túi tự hủy thân thiện với môi trường.
Qua hơn 10 năm sản xuất túi tự hủy.
Hiện Nam Thái Sơn đang theo hướng nghiên cứu phát triển theo nhu cầu khách hàng.
Đó là khối cộng đồng chung châu Âu và đặc biệt là các khách hàng Nhật Bản.
Khách hàng họ yêu cầu chúng ta phải sản xuất những cái sản phẩm sinh học.
Thì chúng ta phải sản xuất sản phẩm sinh học.
Và chúng ta sản xuất sản phẩm sinh học đó là gì?
Châu Âu áp dụng thì Nam Thái Sơn sẽ chuyển các sản phẩm sinh học đó.
Không chỉ xuất khẩu đi châu Âu và Nhật.
Mà Nam Thái Sơn sẽ đưa các sản phẩm sinh học đó ra thị trường trong nước.
Để cái sản phẩm sinh học thân thiện môi trường không phải chỉ ở châu Âu.
Không phải ở Nhật Bản mà có mặt ngay tại Việt Nam với cùng thời điểm.
Đó là mục tiêu để giữ môi trường xanh.
Không phải cho đối tượng khách hàng mình, cho các nước đang mua hàng.
Mà cho chính đất nước mình, cho chính cái thị trường Việt Nam.
Kỷ nguyên 4.0 đòi hỏi lực lượng lao động phải thay đổi mạnh mẽ để thích ứng.
Tuy nhiên, với cộng đồng doanh nghiệp, các chuyên gia lại cho rằng.
Nó mở ra những cơ hội to lớn cho những ai biết tận dụng cơ hội.
Đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp. The most consequential companies today in the world was also startups. Bạn hãy nhìn mà xem, các công ty, tập đoàn có sức ảnh hưởng lớn nhất trên thế giới bây giờ đều có xuất phát là các công ty khởi nghiệp. Look at Apple. Facebook đã khởi nghiệp trong một phòng ký túc sinh viên. Maybe the most valuable company now, if you look at market cap globally, started in a garage in Silicon Valley. Apple khởi nghiệp từ một gara ô tô tại thung lũng Silicon. Bây giờ họ là công ty giá trị lớn nhất trên thế giới. Look at Facebook. Doanh nghiệp khởi nghiệp hay startup là tương lai của kinh tế toàn cầu. It started in a student's dormitory at Harvard. Tuy nhiên, cái khó ở đây là tạo ra một môi trường chính sách thuận lợi cho doanh nghiệp startup.
Quan trọng hơn nữa là phải có được những quỹ đầu tư mạo hiểm sẵn sàng đầu tư cho các startup.
All these countries need venture capital, seed capital. Không phải doanh nghiệp khởi nghiệp nào cũng sẽ là Alibaba hay Facebook trong tương lai.
Có thể tỷ lệ thành công chỉ là 1 phần 10.
Nhưng cái mà bạn không nên hoang phí đó là các ý tưởng.
Các ý tưởng dù không thành công nhưng vẫn sẽ là bàn đạp cho những dự án tiếp theo.
Chính vì thế, cần các quỹ đầu tư mạo hiểm sẵn sàng chịu những rủi ro có tính toán để đầu tư vào khởi nghiệp.
Cái khái niệm startup như chúng ta hay nghe thấy trên toàn thế giới là nó tương ứng với khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tức là phải từ những ý tưởng mới, những mô hình kinh doanh mới, những kết quả khoa học công nghệ mới.
Để mình nhanh chóng phát triển thành doanh nghiệp để cạnh tranh được toàn cầu.
Công nghệ mới tạo ra ý tưởng kinh doanh mới và mô hình kinh doanh mới.
Điều này đòi hỏi những thay đổi về hành lang, cơ chế và hơn thế là vai trò định hướng điều hành của các chính phủ.
Khi Uber và.
Grab tới, họ đã mang theo những nền tảng mới.
Vậy sinh kế của những người lái taxi sẽ ra sao?
Cho nên tôi cho rằng bằng những cách khác nhau, không chỉ tiếp cận nền tảng mới mà các chính phủ phải ngồi lại đối thoại với các doanh nghiệp.
Tôi chưa thấy rõ điều này.
Các doanh nghiệp vẫn chỉ nỗ lực tối đa để phát triển trong thị trường, trong khi các chính phủ vẫn điều hành theo cách cũ.
Giờ các chính phủ cần ngồi lại với doanh nghiệp để phác thảo về tương lai, phối hợp để phát triển.
Để phát huy hơn nữa.
Sức mạnh và vai trò làm giàu cho đất nước của doanh nhân thời hội nhập.
Thì rất cần một môi trường kinh doanh và hành lang pháp lý thông thoáng.
Nhưng quan trọng hơn cả vẫn là vai trò bà đỡ của nhà nước.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng mạnh mẽ.
Điều quan trọng là nhà nước cần song hành với doanh nghiệp, doanh nhân để tìm ra được con đường phát triển.
Tận dụng cơ hội trong nước và cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do.
Nhà nước cần có lộ trình rõ doanh nghiệp được hỗ trợ gì.
Đồng thời có định hướng phát triển ra sao.
Để từ đó doanh nghiệp có sức phát triển mạnh mẽ vươn lên hơn nữa và quyết liệt hơn nữa trong hội nhập. Tiếp tục là hoàn thiện các cái khuôn khổ thể chế và pháp lý để tạo ra những cái môi trường thuận lợi nhất. Một.
Môi trường kiến tạo nói chung cũng như mang môi trường kiến tạo nói riêng ở trong cái nghĩa đối với của các kinh tế số và cũng như cách mạng 4.0, để cho các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ của chúng ta sẽ có điều kiện tiếp cận đối với lại những cái sự phát triển của công nghệ, những cái công nghệ quan trọng của kinh tế số và của cách mạng 4.0. Cái thứ hai là sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để giải là bằng các cái chính sách và các cái cơ chế cụ thể.
Để giải phóng được các nguồn lực và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Không chỉ khai thác nguồn lực của nội lực của mình, của khu vực tư nhân, của khu vực doanh nghiệp.
Của xã hội nói chung mà còn trong cả tiếp cận với các cái nguồn lực quốc tế.
Đến nay, cơ chế chính sách hiện hành vẫn chưa đủ động lực để tạo sức bật cho doanh nghiệp.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế toàn cầu.
Đặc biệt trước thềm tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện CPTPP và các FTA song phương với các đối tác lớn.
Doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam vẫn đang gặp nhiều vướng mắc về thủ tục hành chính, quy hoạch, thuế, công nghệ.
Thứ nhất, đó là tình hình cải cách hành chính tiếp tục tuy có nhiều chuyển biến.
Nhưng chưa thực sự đáp ứng được yêu cầu phát triển nhanh của doanh nghiệp.
Theo cái hướng mà chính quyền phục.

Thì thực sự là cái vấn đề này vẫn còn doanh nghiệp vẫn còn trông đợi.
Có những cái sự đột phá hơn nữa mà chưa tạo được sự thông thoáng mạnh mẽ trong các môi trường kinh doanh.
Đặc biệt ở trong những lĩnh vực bây giờ thì cấp phép kinh doanh hoặc các thứ thì dễ dàng.
Không có gì khó khăn. Nhưng những vấn đề sâu hơn.
Như những vấn đề liên quan đến tài nguyên đất đai, vấn đề xây dựng, vấn đề đầu tư phức tạp.
Thì vẫn dẫn đến vẫn là kéo dài, vẫn lòng vòng và vẫn mất rất nhiều thời gian.
Bên cạnh đó, cũng cần đẩy nhanh tiến trình cải cách thể chế kinh tế theo thông lệ quốc tế.
Phù hợp với các cam kết quốc tế để có thể tiếp cận nhanh với các hiệp định thương mại.
Mà Việt Nam đã và đang tham gia ký kết.
Cụ thể, cần có cơ chế, chính sách thông thoáng lâu dài.
Tạo sự an tâm cho doanh nghiệp, doanh nhân, chính sách về tài chính, lãi suất.
Song song với việc hoàn thiện thể chế kinh tế, nhà nước cần có chính sách đặc biệt.
Hậu thuẫn cho những doanh nhân có ý chí, khát vọng và năng lực hội nhập.
Để họ hội nhập thành công và phát triển bền vững.
Qua đó, tạo niềm tin và cảm hứng khởi nghiệp cho cộng đồng doanh nghiệp và thế hệ trẻ noi theo. Chẳng hạn như là những chính sách của người lao động, công ty chúng tôi thì tôi cứ tuân thủ đúng luật lao động, vì vậy là liên tục trong vòng là 3-4 năm nay là luôn luôn được cái bằng khen là doanh nghiệp có những cái chính sách tốt người lao động chẳng hạn vậy, hay là những chính sách về với cộng đồng, tôi nghĩ là phải chính sách nó mang tính bền vững. Ví dụ như hàng năm đều tổ chức những cái chính sách cho người nghèo, hỗ trợ nghèo, bởi vì chúng ta làm có thu nhập, có doanh thu tốt, có lợi nhuận tốt thì chúng ta phải có trách nhiệm với cộng đồng xã hội.
Với những chuẩn bị kỹ lưỡng đầy đủ và đồng bộ.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân Việt Nam sẽ có bước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Xứng đáng với vai trò là người lính trong thời bình.
Thế hệ doanh nhân hội nhập với tinh thần khát vọng vì một dân tộc Việt Nam giàu mạnh.
Sẽ trở thành những tấm gương thành công.
Truyền cảm hứng cho lớp thế hệ thanh niên Việt Nam thời kỳ đổi mới.